Và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, trong khuôn khổ kỳ họp lần thứ 40, Ủy ban Liên Chính phủ Việt.
Nam Lào. Chiều nay, tại Viên Chăn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit, Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu và thăm nhà Quốc hội Lào.
Tại cuộc hội kiến, hai bên đã giả soát lại toàn bộ quan hệ hợp tác trong năm qua, đạt được đồng thuận trên nhiều lĩnh vực.
Trực tiếp chỉ đạo các bộ ngành địa phương liên quan và phối hợp với doanh nghiệp hai nước triển khai các thỏa thuận hướng tới thực hiện thành công kế hoạch hợp tác giữa hai chính phủ năm.
2018 và Hiệp định Hợp tác song phương Việt Nam Lào giai đoạn hai nghìn mười tám.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên cao nhất cho việc củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đoàn kết đặc biệt và sự hợp tác toàn diện với Lào, coi đây là tài sản vô giá, quy luật sống còn đối với sự nghiệp cách mạng của hai dân tộc Việt Lào.
Tổng Bí thư, Chủ tịch Bunyang Volachit đánh giá cao.
Những nỗ lực của chính phủ hai nước trong năm qua trong việc tập trung giải quyết những khó khăn.
Tiếp tục đưa quan hệ hợp tác hai nước đi vào chiều sâu và đạt hiệu quả thiết thực.
Đặc biệt là việc hai bên đã tổ chức thành công kỳ họp lần thứ 40 Ủy ban Liên Chính phủ ngay từ đầu năm.
Tin tưởng đây sẽ là cơ sở để hai bên thực hiện thành công kế hoạch hợp tác giữa hai chính phủ.
Năm 2018 và Hiệp định Hợp tác song phương Việt Nam Lào giai đoạn hai nghìn mười tám.
Cũng trong ngày năm tháng 2, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Lào.
Pani Yathotu. Tại cuộc hội kiến Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu, Thủ tướng đề nghị hai bên tiếp tục.
Củng cố và phát triển quan hệ về chính trị, ngoại giao, hợp tác chặt chẽ về quốc phòng, an ninh.
Xây dựng tuyến biên giới Việt Lào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển toàn diện, đẩy mạnh việc.
Tuyên truyền, giáo dục về mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn.
Diện Việt Lào tới nhân dân hai nước, nhất là thế hệ trẻ. Chủ tịch Quốc hội Lào nhiệt liệt chào mừng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Việt Nam sang dự kỳ họp lần thứ 40.
Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào. Ngay sau cuộc hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Lào.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm hỏi, động viên, tặng quà cán bộ, kỹ sư, người lao động trên.
Công trình xây dựng trụ sở nhà Quốc hội mới của Lào, quà tặng của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Tặng Đảng, Nhà nước và nhân dân các dân tộc Lào anh em. Nhà Quốc hội mới gồm hai tầng hầm.
5 tầng nổi và một tầng mái phỏng theo kiến trúc đậm đà bản sắc văn hóa dân tộc của các bộ tộc Lào.
Đây là công trình có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, là biểu tượng của mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Tình đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai chính phủ, hai quốc hội và nhân dân hai nước.
Việt Lào anh em, thăm hỏi, nói chuyện với cán bộ kỹ sư công nhân Tổng công ty Thành An.
Đơn vị đang thi công trên công trường trụ sở nhà Quốc hội mới của Lào, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Mong muốn các đơn vị thi công nỗ lực hết sức mình với quyết tâm chính trị cao nhất, bảo đảm tiến độ.
Thi công và chất lượng công trình, lưu ý đơn vị thi công cần chú ý các điều kiện bảo đảm an toàn lao.
Động, bố trí đầy đủ chế độ, chính sách đối với người lao động làm việc trong những ngày Tết cổ.
Truyền dân tộc. Chiều cùng ngày.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam đã lên đường về nước.
Kết thúc thành công chuyến tham dự và đồng chủ trì kỳ họp thứ 40 Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Lào.
Hôm nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã tới thăm, tặng quà cho các hộ dân bị thiên tai, gia đình chính sách, hộ nghèo tại xóm Lao.
Bai, xã Vầy Nưa, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình nhân dịp Tết đến xuân về.
Tại khu tái định cư xóm Lao Bai, xã Vầy Nưa, huyện Đà Bắc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng.
Đoàn công tác đã chia sẻ với những khó khăn với người dân huyện Đà Bắc nói riêng, tỉnh Hòa Bình.
Nói chung bị thiệt hại nặng nề sau đợt mưa lũ tháng 10 năm 2017 vừa qua. Đồng thời đồng chí cũng ghi.
Nhận và biểu dương nỗ lực của các cấp ủy, chính quyền địa phương cùng các đoàn thể của tỉnh Hòa.
Bình trong công tác chỉ đạo điều hành, khắc phục hậu quả thiên tai, chủ động di rời dân.
Và bố trí tái định cư, nhất là việc tìm được nơi ở mới khang trang, dựng nhà ở kiên cố.
Góp phần ổn định cuộc sống cho nhân dân trước Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đề nghị các cấp ủy chính quyền, các nhà hảo tâm tiếp tục.
Quyên góp, ủng hộ để người dân vùng bị ảnh hưởng thiên tai nhanh chóng vươn lên, ổn định cuộc sống.
Phát triển kinh tế tại chính các khu tái định cư. Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực.
Trương Hòa Bình đã tặng 35 xuất quà cho 35 hộ gia đình chính sách ở xã Vầy Nưa, huyện Đà Bắc.
Mỗi suất quà trị giá 3 triệu đồng. Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam cũng đã tặng 100 suất quà.
Cho 100 hộ dân bị ảnh hưởng do thiên tai, gia đình nghèo thuộc diện khó khăn của huyện.
Mỗi suất quà trị giá trên 1 triệu đồng. Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và một số.
Bộ ngành cũng tặng nhiều phần quà cho nhân dân ở khu tái định cư xóm Lao Bai.
Hôm nay, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng đoàn đại biểu và Tỉnh ủy, Hội đồng.
Nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh An Giang đã đến thăm.
Chúc Tết, tặng quà cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Nhơn Hưng thuộc Bộ đội Biên phòng An Giang.
Và các gia đình chính sách, hộ nghèo tại hai huyện biên giới Tri Tôn và Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Sau khi chúc Tết cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng Nhân Hưng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã đến chúc Tết và tặng một.
Phần quà cho các gia đình chính sách và hộ nghèo thuộc hai huyện biên giới của tỉnh An Giang là.
Tri Tôn và Tịnh Biên, mỗi phần quà trị giá 1,2 triệu đồng. Thay mặt Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc.
Việt Nam, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã gửi lời chúc xuân tới.
Các gia đình chính sách, hộ nghèo và nhân dân hai huyện miền núi biên giới, dân tộc Tri Tôn và Tịnh Biên.
An Giang có một mùa xuân hạnh phúc, đón Tết Mậu Tuất 2018 vui tươi, đầm ấm. Trước đó, Chủ tịch.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn và đoàn công tác đã đến khu lưu niệm.
Chủ tịch Tôn Đức Thắng tại Cù Lao Ông Hổ, xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên, An Giang.
Dâng hoa dâng hương tưởng nhớ Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng. Đoàn cũng đã tới dâng hương tưởng niệm.
Các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ Dốc Bà Đắc, xã Thới Sơn, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Chiều ngày 5 tháng 2, tại Hà Nội, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương tổ chức hội đàm về vấn đề kháng kháng sinh.
Tại Việt Nam và lễ cắt băng khánh thành phòng xét nghiệm tham chiếu về kháng kháng sinh.
Tình trạng kháng kháng sinh tại Việt Nam đang diễn ra ngày một.
Trầm trọng khi đã xuất hiện những loại siêu vi khuẩn kháng lại được tất cả các loại thuốc.
Tình trạng lạm dụng thuốc dẫn đến kháng thuốc đã ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội.
Bởi gánh nặng do các bệnh nhiễm khuẩn, thời gian điều trị bệnh kéo dài và những chi phí bắt buộc.
Cho việc thay thế các kháng sinh cũ bằng kháng sinh mới đắt tiền.
Trong bối cảnh Việt Nam đang đứng trước thách thức rất lớn về vấn đề kháng thuốc kháng sinh.
Và sử dụng kháng sinh chưa hợp lý.
Phòng xét nghiệm tham chiếu về kháng kháng sinh đạt tiêu chuẩn quốc tế của Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Được xây dựng với sự tài trợ của quỹ Fleming và sự hỗ trợ của đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford.
Có ý nghĩa quan trọng trong hoạt động khám chữa các bệnh truyền nhiễm và nhiệt đới tại Việt Nam.
Ngày 5 tháng 2, Xí nghiệp quản lý vận hành hầm đường bộ Đèo Cả thuộc công ty cổ phần đầu tư Đèo Cả tổ chức diễn tập.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong đường hầm đèo Cả, công trình trọng điểm quốc gia dài hơn 4.100 mét.
Tình huống giả định được đặt ra là vào lúc 15 giờ 30 phút, một chiếc xe có trọng tải 2,5 tấn chở lốp cao su đang lưu thông.
Đến đoạn cách cửa hầm phía bắc 885 m thì xe bị chập điện gây cháy dưới cabin.
Sự cố cháy đã gây tắc nghẽn hoàn toàn hầm phía Tây.
Hầm đèo Cả, làm tài xế bị bỏng nặng ở tay và chân nhưng thoát được ra ngoài.
Còn phụ xe bị bỏng nặng ở vùng mặt và bị ngạt khói gây hôn mê, bất tỉnh trong cabin.
Phát hiện cháy, trung tâm điều hành hầm đèo Cả lập tức phát lệnh đóng hai cửa hầm.
Chặn tất cả các loại xe đi vào hầm, ưu tiên thoát người qua các đường ngang thoát hiểm.
Thời gian xử lý toàn bộ sự cố chỉ trong vòng 20 phút, sau đó cửa hầm được mở trở lại và lưu thông bình thường.
Thưa quý vị, vào ngày năm tháng 2, lực lượng công an cảnh sát phòng chống tội phạm tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với Chi cục Chăn nuôi thú y tỉnh đã kiểm tra phát hiện hai cơ sở chế biến mỡ động vật bẩn.
Và sản xuất hành phi không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm tại phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Thời điểm kiểm tra cơ sở chế biến mỡ động vật do ông Nguyễn Trọng Thành, 54 tuổi.
làm chủ tại khu phố 3 phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Lực lượng chức năng phát hiện cơ sở có hai bể nấu mỡ, 8 thùng phi chứa hơn 1.000 lít mỡ lợn, gà.
Và hàng trăm kg mỡ lợn còn sống không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chủ cơ sở không cung cấp được giấy chứng nhận đủ điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp đối với số lượng mỡ trên.
Cùng ngày, lực lượng chức năng phát hiện tại cơ sở sản xuất hành phi do ông Phạm Tuấn Đông.
mươi bốn tuổi làm chủ ở khu phố 5, phường Trảng Dài, khoảng 0,5 tấn hành phi.
Đã được đóng gói thành phẩm không có nhãn mác và 9 can mỡ, loại can 30 lít không rõ nguồn gốc.
Đoàn kiểm tra tiến hành lập biên bản, niêm phong toàn bộ số tang vật trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong phần tin quốc tế, Bỉ bắt đầu xét xử nghi phạm vụ tấn công.
tại paris năm hai nghìn mười năm
Thổ Nhĩ Kỳ bắt gần 600 người phản đối chiến dịch quân sự ở Syria.
Nghi phạm còn sống sót duy nhất sau vụ xả súng ở thủ đô Paris của Pháp hồi năm 2000.
Salah Abdeslam đã bị đưa ra xét xử tại một tòa án ở thủ đô Bruxelles của Bỉ.
An ninh đã được siết chặt chung quanh khu vực tòa án.
Đối tượng Salah Abdeslam là kẻ sống sót duy nhất trong số những đối tượng tiến hành loạt vụ khủng bố tại Paris hồi tháng 11 năm 2015.
Tên này bị đưa ra xét xử và từ chối cho các nhà báo chụp ảnh hay quay phim.
Đối tượng này không trả lời bất kỳ câu hỏi nào và từ chối đứng khi thẩm phán Marie Frank Cogen hỏi xác nhận tên tuổi và đọc cáo trạng.
Trong suốt 2 năm kể từ khi bị bắt, Salah Abdeslam đã từ chối mọi cuộc thẩm vấn của các điều tra viên.
Tuy nhiên, nghi phạm đã được yêu cầu tham gia phiên tòa xét xử tại Bruxelles, nơi ba thẩm phán sẽ xét xử trong vòng 4 ngày.
Và hy vọng Abdeslam sẽ cung cấp thông tin mà hắn đã giữ im lặng trong suốt thời gian vừa qua.
Chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ thông báo nước này đã bắt giữ 573 người vì đăng bình luận trên truyền thông xã hội phản đối và chỉ trích cuộc tấn công quân sự của Ankara tại Syria.
Tuyên bố của Bộ Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ nêu rõ.
Kể từ khi bắt đầu chiến dịch nhành ô liu tại Syria, có 449 người bị bắt vì có hành động tuyên truyền cho khủng bố trên truyền thông xã hội và 124 người bị bắt vì tham gia hoạt động phản đối.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ, chiến dịch quân sự tại Afrin thuộc Syria nhận được sự ủng hộ rộng rãi của truyền thông thân chính phủ và các đảng phái chính trị chủ chốt.
Các nhà chức trách Thổ Nhĩ Kỳ đã từng nhiều lần cảnh báo sẽ truy tố những ai phản đối, chỉ trích hay tuyên truyền sai trái về chiến dịch này.
Đặc phái viên hạt.
Nhân của Hàn Quốc và Mỹ vừa có cuộc gặp tại thủ đô Seoul của Hàn Quốc nhằm thảo luận về vấn đề hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Cuộc gặp diễn ra trong bối cảnh quan hệ liên triều đang ghi nhận những diễn biến tích cực, khi Triều Tiên xác nhận sẽ cử phái đoàn cấp cao do Chủ tịch Quốc hội Kim Jong Nam dẫn đầu tới Hàn Quốc tham dự lễ khai mạc Olympic Pyeongchang 2018.
Trong cuộc gặp kéo dài gần một giờ đồng hồ, đặc phái viên hạt nhân của Hàn Quốc, ông Lee Do-hoon.
Và người đồng cấp Mỹ.
Joseph Yun đã thảo luận về cách thức để nối lại các cuộc đàm phán nhằm giải quyết vấn đề hạt nhân của Triều Tiên một cách hòa bình thông qua việc Bình Nhưỡng tham dự Olympic.
Hai quan chức trên cũng nhất trí duy trì hợp tác chặt chẽ để biến Olympic Pyeongchang thành một sự kiện hòa bình và thành công.
Hai bên bày tỏ sự hài lòng về cấp độ hợp tác và phối hợp giữa Mỹ và Hàn Quốc trước khi diễn ra sự kiện thể thao toàn cầu này.
Dự kiến, đặc phái viên Mỹ Joseph Yun cũng sẽ có cuộc họp với người đồng cấp Nhật Bản Kenji Kanasugi tại thủ đô Tokyo vào ngày 6 tháng
Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo của Thủ tướng Angela Merkel và Đảng Trung tả Dân chủ Xã hội sẽ tiếp tục kéo dài cuộc đàm phán thành lập liên minh do các bên vẫn còn nhiều khác biệt trong một số vấn đề.
Sau cuộc đàm phán, Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Xã hội Lars Klingbeil cho biết các nhà đàm phán đều nhận thấy các bên còn khoảng cách đối với một số vấn đề và nhất trí tiếp tục thảo luận một cách chi tiết trong ngày 5 tháng 2. Guten Abend, sehr geehrte Damen und Herren. Ich Sicherlich
Theo giờ địa phương.
Chúng tôi quyết định sẽ không họp qua đêm. Theo kế hoạch, chúng tôi sẽ tiếp tục họp từ 10 giờ sáng ngày 5 tháng 2 tại trụ sở của SPD và tiếp tục tập trung vào những vấn đề còn bất đồng.
Trong khi đó, Thủ tướng Angela Merkel cho biết cuộc đàm phán nhiều khả năng sẽ kéo dài do vẫn còn nhiều vấn đề quan trọng cần phải được giải quyết.
Tôi không chắc cuộc họp sẽ kéo dài bao lâu.
Tuy nhiên, trong ngày họp hôm qua, chúng tôi đã đạt được một số tiến triển, nhưng vẫn còn những bất đồng trong một số vấn đề quan trọng.
Hiện một số nhóm trong đảng SPD đã lên tiếng phản đối mạnh mẽ việc tái lập chính phủ đại liên minh như nhiệm kỳ vừa qua.
Mặc dù vậy, triển vọng tăng chi tiêu của chính phủ, trong đó có nguồn đầu tư cho các dự án giáo dục và kỹ thuật số, có thể sẽ làm dịu quan điểm của một số đảng viên cánh tả trong đảng SPD.
Đến đây chương trình thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.